Xảy ra xô xát trong tiệc cưới, đối tượng Nguyễn Tiến Hạnh, chú thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, đã dùng dao đâm đối phương gây thương tích nặng.
Với hành vi trên, Hạnh đã bị bắt khẩn cấp ngay sau khi gây án.
Trong đám cưới diễn ra ngày 14 tháng 9 tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, nhóm của Hạnh đã xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Vì vậy sau khi tan tiệc cưới, hai nhóm đã xô sát trên đường liên thôn gần khu vực đám cưới.
Lúc này, Nguyễn Tiến Hạnh lấy từ trong người ra một con dao gấp và đâm hai nhát vào vùng ngực và bụng của một thanh niên nhóm đối phương, khiến nạn nhân bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu.
Hiện nạn nhân đã qua cơn nguy kịch. Đối tượng Nguyễn Tiến Hạnh ngay sau đó đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trong ngày 15 tháng 9 năm 2022, tổ công tác công an huyện Bảo Thắng nhanh chóng phối hợp với công an thành phố Yên Bái triển khai lực lượng bắt thành công đối tượng.
Sau đó di lý về công an huyện Bảo Thắng để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.